và bệnh viện đa khoa khu vực quảng nam thị xã điện bàn

Điều trị tại Bệnh viện 199 Bộ Công an. Ngày 27 tháng 8 lấy mẫu xét nghiệm, kết quả ngày 28 tháng 8 dương tính với virus SARS-CoV-2. Như vậy, tính đến 18 giờ ngày 29 tháng 8 thì Việt Nam có tổng cộng 1.040 ca mắc COVID-19, trong đó thì có 350 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay, 32 ca tử vong. Vào chiều ngày hôm nay thì tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam, xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành và Bệnh viện Đa khoa khu vực Quảng Nam, thị xã Điện Bàn, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh Quảng Nam đã làm thủ tục xuất viện cho 10 bệnh nhân mắc COVID-19 sau 3 lần xét nghiệm âm tính liên tiếp với virus SARS-CoV-2.
Cụ thể, tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam, xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành.
Có 9 trường hợp được xuất viện và một trường hợp xuất viện tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Quảng Nam, thị xã Điện Bàn.
Tất cả 10 bệnh nhân này có sức khỏe ổn định và có 3 lần xét nghiệm âm tính liên tiếp với virus SARS-CoV-2.
Sau khi xuất viện, các bệnh nhân sẽ tự cách ly theo dõi tại nhà trong vòng 14 ngày theo quy định của Bộ Y tế.
Như vậy, tính đến nay các cơ sở y tế tại Quảng Nam đã điều trị khỏi.
Và cho xuất viện 23 bệnh nhân mắc COVID-19 trên địa bàn. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh.